Thưa quý vị, đến trường, điều tưởng chừng là tất yếu với bất cứ đứa trẻ nào thì lại là ước mơ rất xa vời của nhiều em nhỏ ở ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Vì hoàn cảnh khó khăn, vì khuyết tật mà các em không được đi học.
Chứng kiến sự thiệt thòi đó, bà Phạm Thị Huyền, một giáo viên về hưu ở phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, đã cưu mang và dạy dỗ cho hàng trăm số phận kém may mắn như vậy.
Lòng tốt của cô đã chắp cánh cho rất nhiều ước mơ của các em trở thành sự thật.
Đây là câu chuyện mà chúng tôi sẽ gửi đến cho quý vị và các bạn trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Không chỉ dạy chữ, điều quý giá và quan trọng nhất mà cô giáo Huyền trao cho những học trò đặc biệt này có lẽ là niềm tin vào chính mình.
Bởi mỗi em một số phận nhưng đều là những đứa trẻ sinh ra đã chịu rất nhiều thiệt thòi và luôn thấy mình yếu thế trước xã hội.
Viên thì chỉ ước mong mỗi một điều là làm nào là dạy tốt và các con học tốt để các con coi như sau này trở thành những bác sĩ này, kỹ sư này, giám đốc này.
Coi như cô không mong là các con phải nuôi cô, mà các con là nuôi các con, nuôi gia đình các con và làm đẹp cho xã hội.
Cô Huyền gọi đây là lớp học ghép giữa thủ đô, mô hình tưởng chừng chỉ có ở những miền núi xa xôi, hẻo lánh thì một tay cô giáo Huyền chăm lo cả.
Tất cả những trẻ em bấy giờ rất đông. Đường phố nó đi bán tăm bông, nó đi đánh giày, rồi nó đi lao động, đi giúp nhà hàng.
Thế là cô cứ gặp gỡ được là đến đâu đi chợ hay là đi mua cái gì mà cô ra đường cô gặp gỡ được là cô lại tư vấn cho các em là các em về đây học.
Cứ sáng các em đi học độ.
Tiếng 2 tiếng, xong rồi bắt đầu em lại đi làm cho người ta, hoặc em đi bán hàng buổi chiều buổi tối.
Khó ai có thể tưởng tượng được 22 năm qua, hơn 160 học sinh đã tốt nghiệp lớp học tình thương này để biết đọc, biết viết, biết cả kỹ năng sống.
Không dừng lại ở dạy dỗ, cô còn giới thiệu việc làm, kết nối để các em được học lên cao hơn ở các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Cả em của em đã học ở lớp cô Huyền được 3 năm rưỡi rồi ạ. Với cả.
Em của em rất là vui khi được học cùng cô Huyền ạ.
Em chúc cô sống thật tốt và sống lâu và dạy được nhiều bạn giống như bọn em. Em.
Rất vui. Em cảm ơn cô vì cô đã dạy em.
Cô cho em hòa đồng thì cả lớp, xong rồi cô cho em đi chơi. Xong rồi.
Cô như là người mẹ thứ hai của em.
Cô vẫn cứ thích dạy, không bao giờ cô bỏ. Đấy.
Bao giờ không ốm đau không dậy nữa thôi.
Cô sẽ tìm một cái người kế cận là cái người đấy phải phải biết cách và coi như phải có tấm lòng thơm thảo. Và.
Phải quý người.
Những đứa trẻ chưa từng dám mong về một tương lai đủ đầy tốt đẹp.
Thì nay nhờ tình yêu thương, sự tận tâm của cô Huyền mà chúng có quyền được ước mơ và nỗ lực để đạt được nó.
Đôi khi điều quý giá nhất mà chúng ta có thể mang lại cho người khác không phải là những vật chất cao sang.
Mà chính là giúp họ bằng một cách nào đó tìm thấy giá trị của bản thân mình.